Bắt đầu từ ngày hôm nay mùng 1 tháng 7, địa phương từng là điểm nóng dịch bệnh của cả nước, Bắc Giang sẽ chuyển trạng thái bình thường mới sau gần 2 tháng tổng lực dập dịch COVID-19.
Ngoài huyện Lạng Giang gỡ bỏ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 chuyển sang thực hiện chỉ thị 19 thì tại tâm dịch huyện Việt Yên, nơi có ổ dịch phức tạp tại khu công nghiệp.
Cũng đã thực hiện dỡ bỏ cách ly xã hội theo chỉ thị 16, chuyển sang thực hiện giãn cách theo chỉ thị 15 đối với tất cả các xã, thị trấn và sẽ chỉ áp dụng cách ly xã hội theo chỉ thị 16 đối với vài thôn của ba xã là Quang Châu, Vân Trung, thị trấn Nánh.
Như vậy là đến nay, tỉnh Bắc Giang đã có 9 huyện thành phố chuyển trạng thái từ giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 sang trạng thái bình thường mới, nhưng vẫn áp dụng chỉ thị 19. Chỉ còn một huyện là Việt Yên thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.